Niềm vui, niềm tin của ngư dân như được nhân đôi khi sản lượng hải sản tăng cao so với cùng kỳ năm trước.
Và nhất là sau khi Bộ Tài nguyên và Môi trường công bố biển miền Trung đã an toàn.
Điều này giúp ngư dân tiếp tục bám biển vươn khơi.
Với hơn 2.000 tàu thuyền tham gia đánh bắt cá tại ngư trường.
Sản lượng hải sản của thị xã Hoàng Mai và huyện Quỳnh Lưu mỗi năm đạt gần 80 tấn.
Và thời gian đầu sau sự cố môi trường biển miền Trung.
Nghề biển của ngư dân vùng phía Bắc tỉnh cũng bị ảnh hưởng vì tâm lý giá cả và mức tiêu thụ sản phẩm giảm đáng kể.
Tuy nhiên, do làm tốt công tác tuyên truyền, vận động, phổ biến kịp thời các văn bản chỉ đạo từ các cấp.
Đến nay sản xuất thủy sản ở khu vực này đã ổn định trở lại.
Không biết là ở mô là lấy ảnh hưởng, con dân nhà em là không ảnh hưởng, ăn uống bình thường.
Đánh bắt bình thường thì là bữa mô trời động là không đi, còn trời nắng là bữa mô đi cả.
Thu nhập thì bữa mua được thì triệu, bữa mông được thì dám tắm.
Kinh tế biển là một trong những mũi phát triển quan trọng của thị xã Hoàng Mai.
Vì vậy, để giúp ngư dân tiếp tục nâng cao hiệu quả sản lượng, bám biển vươn khơi.
Nhất là sau khi Bộ Tài nguyên và Môi trường công bố biển miền Trung an toàn.
Thị xã tiếp tục đẩy mạnh triển khai hỗ trợ ngư dân vay vốn, đóng mới tàu thuyền theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Đây là điều kiện cho ngư dân ổn định tinh thần để sinh kế bền vững với nghề biển.
Về lâu dài đó thì chủ trương của thị xã Hoàng Mai đó là đang chỉ đạo là chuyển đổi nhanh cái cơ cấu tàu thuyền.
Từ cái vùng lộng ra vùng khơi, đặc biệt là đóng mới cái tàu to máy lớn.
Rồi mua sắm các trang thiết bị hiện đại để khai thác cái hải sản xa bờ.
Cũng như là bảo vệ cái chủ quyền an ninh biển đảo.
Sự cố môi trường biển xảy ra tại Hà Tĩnh, địa phương giáp Nghệ An.
Nhưng ngư trường đánh bắt cá của ngư dân Nghệ An chủ yếu ở Vịnh Bắc Bộ ít ảnh hưởng.
Do đó sản lượng 10 tháng đầu năm nay.
Toàn tỉnh đạt trên 110 tấn, vượt 6% so với cùng kỳ năm trước.
Đặc biệt hơn, sau khi Bộ Tài nguyên và Môi trường công bố biển an toàn.
Chắc chắn số tàu thuyền tiếp tục ra khơi đánh bắt hải sản của tỉnh sẽ tăng lên nhanh chóng.
Tàu thuyền khai thác biển khơi của Nghệ An được tăng lên rất đáng kể nhờ cái nghị định 67 của chính phủ. Tới đây thì chắc chắn rằng là nghề biển của Nghệ An là tiếp tục phát triển. Nhờ cái biển đã sạch rồi thì như vậy là bà con sẽ tích cực bám biển nhiều hơn. Với đường biển dài, kinh tế biển là một trong những mũi trọng điểm của nhiều địa phương trong tỉnh.
Vì vậy dù không bị ảnh hưởng ô nhiễm môi trường do Formosa gây ra.
Nhưng để bảo vệ ngư dân đánh bắt hải sản và bảo vệ người tiêu dùng.
Các ngành địa phương đã chủ động phối hợp, triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Từ quan trắc thường xuyên mức độ ô nhiễm môi trường nước biển.
Đẩy mạnh tuyên truyền, vận động và hỗ trợ kịp thời cho ngư dân.
Với sự nỗ lực đó, đến nay nghề biển của Nghệ An đã sôi động trở lại.